Công an quận 12 tp Hcm vừa thành lập tổ công tác đặc biệt để tập trung các biện pháp mạnh mẽ hơn nữa.
Nhằm giải quyết những điểm nóng về dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn.
Và với quyết tâm vượt nắng thắng mưa, các chiến sĩ công an đang nỗ lực hết mình.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Việc nới rộng đối tượng được phép ra đường của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã khiến mật độ người tham gia giao thông trong những ngày gần đây tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn tại các chốt kiểm soát.
Đồng thời ý thức của người dân có phần lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Các ca F trong cộng đồng đang có dấu hiệu tăng trở lại.
Do đó, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Cơ động và đáp ứng những nhiệm vụ đột xuất về phòng chống tội phạm.
Và giải quyết những điểm nóng về phòng chống dịch.
Tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt này công an quận thành lập.
Gồm 30 đồng chí do Ban Chỉ huy công an quận trực tiếp điều hành tại hiện trường.
Đây là lực lượng.
Từ các đội nghiệp vụ của công an quận, cơ cấu cả các đồng chí trong ban chỉ huy.
Các đội nghiệp vụ và cán bộ chiến sĩ và các đồng chí ở lực lượng K02 hỗ trợ.
Thì chúng tôi kết hợp và thực hiện cái việc phòng chống tội phạm.
Giải quyết các điểm nóng về các vấn đề về vi phạm chỉ thị 16.
Cũng như là công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Quận 12 là cửa ngõ của thành phố Hồ Chí Minh, nơi có mật độ dân cư và lưu lượng phương tiện qua lại đông.
Việc thực hiện không nghiêm giãn cách xã hội sẽ dẫn đến.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh ngày càng lớn.
Để kiểm soát tốt tình hình, công an quận đã huy động toàn bộ lực lượng.
Để đảm bảo trong chặt ngoài chặt.
Số lượng người dân ra đường ngày càng đông hơn.
Đây là một trong những cái vấn đề bất thường mà nó sẽ là cái dấu hiệu rất là nguy hiểm.
Cho cộng đồng và cho xã hội. Do đó thì.
Với cái tinh thần một tháng của thành phố theo cái kế hoạch 7215 của thành phố.
Chúng ta sẽ kéo giảm và kìm và sẽ dập cái dịch Covid-19 này.
Với tinh thần đó thì quận 12 chúng tôi trong thời gian qua đã làm nghiêm.
Tuy nhiên, để tiếp tục tăng cường hơn nữa cái việc xử lý đối với những người dân.
Mà ra đường không cần thiết thì chúng tôi đã chỉ đạo cho các lực lượng.
Trong đó có lực lượng công an quận là triển khai tất cả các đồng chí.
Cán bộ chiến sĩ của quận là kiểm soát từng cái đoạn đường, từng cái tuyến đường.
Để mà nhắc nhở người dân cũng như xử lý đối với những người dân ra đường không cần thiết.
Với tinh thần quyết tâm vượt nắng thắng mưa.
lực lượng công an quận đã tăng cường hơn
Hai nói riêng và công an cả nước nói chung đã và đang hết mình nỗ lực.
Để hoàn thành nhiệm vụ kép, vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa siết chặt công tác phòng chống dịch Covid-19.
Mặc dù là cái thời tiết là thành phố Hồ Chí Minh là đang rất là khắc nghiệt.
Là nắng mưa thất thường, nhưng mà trước khí thế thi đua sôi nổi này.
Thì hầu hết tất cả các bộ chiến sĩ mà tham gia vào tổ công tác đều thể hiện cái sự quyết tâm.
Là trong cái tháng cao điểm sắp tới, theo chỉ đạo thành phố là sẽ.
Quyết tâm cao nhất để mà thực hiện và hành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh cái việc mà kiểm soát phòng chống xử lý nghiêm hành vi vi phạm về dịch Covid-19.
Thì tổ công tác này cũng sẽ có những lúc chuyển trạng thái để mà đi tuần tra.
Lưu động trên đường là tập trung ở những tuyến đường có tình hình là phức tạp.
Ngoài việc phòng chống dịch bệnh thì sẽ tăng cường công tác là tấn công tội phạm.
Nhất là cái tội phạm về ma túy, về xâm phạm sở hữu.
Trên địa bàn dân cư.
Thì cái hoạt động của tổ này là sẽ không có cố định ở một vị trí.
Mà tùy theo cái tính chất địa bàn, rồi tình hình về dịch bệnh, rồi tình hình về an ninh trật tự.
Thì ban chỉ huy công an quận sẽ quyết định là di chuyển cái tổ công tác.
Một cách là nhanh nhất và cơ động nhất, là đảm bảo kịp thời có mặt xử lý nghiêm.
Ổn định tình hình.
Với sự tham gia 100% quân số toàn lực lượng và việc tổ chức của các tổ công tác.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Thời gian qua, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng.
Phạm pháp hình sự, ma túy, làm giả giấy tờ để qua chốt kiểm soát dịch.
Đồng thời xử lý hàng ngàn trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức người dân cùng chung tay với chính quyền thành phố.
Để sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Đồng hành cùng người dân trong giai đoạn khó khăn hiện nay.
Những chiến sĩ cảnh sát khu vực luôn là chỗ dựa khi dân khó, khi dân cần.
Đối với công tác phòng chống dịch, bất kỳ ở đâu xuất hiện điểm nóng covid mười chín.
Các chiến sĩ cảnh sát khu vực sẽ là người đầu tiên có mặt cùng lực lượng tuyến đầu.
Tham gia truy vết dịch tễ liên tục 24 trên 24 giờ.
Làm việc với cường độ cao, không một phút giây ngơi nghỉ.
Hãy cùng theo chân lực lượng cảnh sát khu vực để hiểu thêm về một ngày làm việc.
Của các chiến sĩ áo xanh ấy trong phóng sự ngay sau đây.
5 giờ 30 phút, vừa trở về từ chốt kiểm soát dịch ở khu dân cư.
Những chiến sĩ cảnh sát khu vực này lại hăng hái tham gia một nhiệm vụ đặc biệt.
Đó là quyên góp rau củ quả, chia sẻ cho người dân khó khăn trong vùng cách ly y tế.
Một ngày làm việc mới của các chiến sĩ cảnh sát khu vực bắt đầu bằng những việc làm ý nghĩa như vậy.
Chỉ là ai cũng muốn làm cho người dân hết, ai cũng biết là đó là rất là vất vả.
Vì đi từ 5 giờ sáng, thậm chí các đồng chí có thể là trực đến 5 giờ sáng.
Nhưng mà vẫn nhận cái nhiệm vụ đó để đồng hành cùng mọi người.
Và khi mà làm được cái việc đó rồi.
Nghĩa là về quần áo là lấm lem, mọi người là ai cũng mồ hôi mồ kê nhễ nhại.
Nhưng mà trong lòng thì rất là vui. 7 giờ 30.
Phút sau 2 tiếng đồng hồ tất bật chia đầy đủ từng phần rau củ quả.
Những xuất quà đầu tiên đã được trao đến tận tay người dân.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân.
Các chiến sĩ cảnh sát khu vực lại tiếp tục với công việc.
Trực chốt kiểm soát người và phương tiện trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách toàn xã hội.
Mua hàng ở đâu đây?
Tôi cũng có với anh Nguyễn Tú.
Giấy tờ của mình là đảm bảo anh nha.
giờ tình hình trạng trạng trạng việt nam rất là phức tạp
Nên là vì vậy là yêu cầu anh là nghiêm túc chấp hành 5K.
Luôn cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tại các điểm chốt.
Giám sát kiểm tra giấy tờ người đi đường qua lại các chốt.
Để đảm bảo thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 05 của thành phố.
Đồng thời là đối với thời tiết nắng nóng và khắc nghiệt như hiện nay.
Thì lực lượng công an cũng rất là cố gắng nỗ lực để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Giờ tối, khi nhận được thông tin có ca F0 ngoài cộng đồng.
Cảnh sát khu vực lại lên đường phối hợp truy vết ngay trong đêm.
Họ đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà, ra soát từng trường hợp.
Với công tác truy vết.
Họ phải tiếp xúc với rất.
Nhiều người đối mặt với nguy cơ lây nhiễm và cả khó khăn từ ý thức chấp hành của người dân. Đối với những trường hợp cứng đầu, ngoan cố, không chịu khai báo.
Đầu tiên thực hiện biện pháp là tuyên truyền vận động để người dân khai báo trung thực. Đối với những trường hợp mà vẫn không chịu khai báo trung thực, chúng tôi sẽ có những cái biện pháp xử lý nghiêm để họ nhận thấy được cái sự nguy hiểm và chấp hành đúng theo cái quy định của pháp luật. Đêm, những cơn mưa bất chợt như dần nặng hạt thêm.
Nhưng không ngăn được ý chí, tinh thần làm việc của chiến sĩ công an nhân dân.
Họ vẫn miệt mài truy vết nhanh nhất có thể.
Về khuya, khi người người nhà nhà đã chìm sâu trong giấc ngủ.
Thì các anh lại tiếp tục nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Một ngày, công việc cứ thế được tiếp nối.
Dẫu khó khăn, vất vả với các anh.
Được phụng sự, được hy sinh vì nhân dân là niềm vui, niềm hạnh phúc của riêng mình.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch Covid-19 trong nước vẫn đang diễn biến phức tạp, khó lường.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đang là tâm dịch với liên tiếp các ca bệnh được ghi nhận.
Dịch bệnh đã khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn và trở nên khó khăn.
Trước tình hình đó thì trong những ngày qua, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã chung tay góp sức cùng với người dân.
Đưa hơn 140 tấn.
Nông sản, rau củ quả và nhu yếu phẩm chuyển đến chi viện hỗ trợ cho đồng bào và cán bộ ở những vùng dịch.
Những ngày qua, tại một số vùng trồng rau trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Hội phụ nữ, đoàn thanh niên, phòng cảnh sát cơ động và phòng hậu cần công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng các nhà hảo tâm đã tích cực thu mua các loại rau củ quả.
Những thực phẩm này đã được quân dân Đắk Lắk chuyển đến chia sẻ.
Hỗ trợ cho người dân tại khu vực cách ly, phong tỏa ở thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và một số vùng lân cận.
Hàng ngày hàng giờ xem những cái bản tin cũng như những cái con số mà liên quan đến tình dịch bệnh.
Thì thực sự chúng tôi rất là nghẹn lòng và chúng tôi cũng rất là cảm thông trước cái sự cố gắng.
Sự vất vả, sự hy sinh của các lực lượng trên tuyến đầu.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng Hồ Chí Minh và cái sự khổ cực vất vả của người dân ở tại đó.
Trong những cái ngày gần đây thì chúng tôi đã phối hợp với các mạnh thường quân.
Các cái cá nhân cũng như các cái cấp hội phụ nữ.
Cùng quyết tâm để mà vận động, kêu gọi ủng hộ được 95 tấn rau củ quả và các cái loại nhu yếu phẩm cần thiết khác.
Để mà gửi tặng cho người dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và trong đó có quan tâm chia sẻ tới Công đoàn Hồ Chí Minh là 15 tấn rau ạ.
Để gửi đến với mong muốn chia sẻ bớt cái khó khăn để mà tạo được cái động lực cho nhân dân Chí Minh.
Cũng như các lực lượng trên tuyến đầu vững tin trong cái thực hiện chiến dịch phòng chống đại dịch của cả nước.
Trong đợt dịch lần thứ tư lần này.
Thì tuổi trẻ công an tỉnh cũng đã được nhân dân và bà con.
Tại địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột hết sức là ủng hộ, phối hợp cùng đồng hành.
Với tuổi trẻ công an tỉnh trên các hoạt động chung tay hỗ trợ cho nhân dân.
Tại các tỉnh, thành phố có cái dịch bệnh và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Chung với Đoàn Thanh niên Công an tỉnh bằng các hoạt động cụ thể như hỗ trợ nhân dân.
Thu hoạch các nông sản, rau sạch để tiếp tế cho lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Cũng như là các bà con trong khu cách ly.
Với sự chung tay đóng góp hỗ trợ của người dân, các tổ chức từ thiện.
Cùng các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk, trong 2 tuần vừa qua.
Hơn 140 tấn rau củ quả, nhu yếu phẩm đã được chuyển đến những vùng tâm dịch phía Nam.
Hướng tới thì đoàn công an tỉnh cũng đã chỉ đạo là sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Phối hợp với các mạnh thường quân để huy động thêm các lực lượng.
Các loại rau củ quả, rau sạch để gửi thêm cho đầu cầu cho bà con thành phố nhân dân.
Để mà giúp bà con dân trải qua cái khó khăn trong mùa dịch Covid-19. Những chuyến xe lên đường.
Không chỉ chở nguồn thực phẩm tiếp sức cho người dân vùng dịch.
San sẻ một phần khó khăn do dịch bệnh gây ra mà còn mang theo tình cảm.
Nghĩa cử cao đẹp cùng lời động viên của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Đắk Lắk.
Gửi đến người dân vùng dịch.
Đây cũng là truyền thống tốt đẹp của người Việt Nam và nó được phát huy mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Khi đất nước đứng trước những khó khăn thử thách, tạo nên sức mạnh đoàn kết.
chiến đấu và chiến thắng dịch covid mười chín